Năm năm qua, gần 100 hộ dân ở phường Vân Phú, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ nằm trong quy hoạch dự án trường Đại học Hùng Vương.
Vẫn chưa được bồi thường, giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Nhà cửa thì không được sửa chữa, cải tạo và xây mới, đường đi thì lầy lội, không được nâng cấp.
Và không có nước máy để sinh hoạt đã làm cho cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Năm 2004, tỉnh Phú Thọ quyết định giao dự án cho trường Đại học Hùng Vương.
Với diện tích 60 hectare đất để xây dựng trường lớp và hệ thống nhà điều hành.
Tuy nhiên, sau khi đất được quy hoạch giao cho trường Đại học Hùng Vương từ năm 2004 đến nay.
Hộ dân ở khu 5 phường Vân Phú vẫn chưa được nhận tiền đền bù, đất sử dụng không có giá trị.
Không được xây dựng, hệ thống nước, đường giao thông không được đầu tư.
Dẫn đến cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Khi dự án nhảy vào cái là cấm bà con tuyệt đối.
Không được coi xây dựng cơi nới. Thế bây giờ nhà cửa là toàn nhà cấp 4 này.
Thì nó sập xệ xuống, sửa chữa chả được, cơi nới thì không.
Thế thì cuộc sống bà con là quá khổ sở.
Chúng tôi cũng mong muốn là trường Đại học Hùng Vương là lấy đất của chúng tôi.
Phải rõ lấy, mà không là không thì trả lời chúng tôi.
Hiện bây giờ nhà chúng tôi bây giờ một hộ đã thành lên 4 hộ rồi.
Trước thực trạng trên, người dân đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp có thẩm quyền.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, những kiến nghị này vẫn chưa được giải quyết.
Nhân dân cũng tha thiết là đề nghị nhà nước là nếu thu hồi thì thực hiện việc thu hồi.
Để nhân dân được ra ở nơi tái định cư mới đảm bảo cuộc sống.
Còn nếu mà nhà nước không thu hồi vì dự án nó đã quá thời gian nó quá dài rồi.
Thì cũng đề nghị là sẽ trả lại để nhân dân ta tiếp tục sản xuất.
Ổn định đời sống và sử dụng cái đất có hiệu quả.
Tại kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Trả lời ý kiến cử tri về vấn đề này, tỉnh Phú Thọ khẳng định.
Trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh giao các sở ngành liên quan xem xét điều chỉnh quy hoạch.
Theo hướng giảm diện tích quy hoạch giao cho nhà trường.
Sau khi điều chỉnh, những trường hợp vẫn nằm trong quy hoạch đất của trường Đại học Hùng Vương.
Sẽ được Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo xem xét cụ thể việc bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Và hỗ trợ người dân tái định cư sẽ được triển khai sớm để ổn định cuộc sống của các hộ dân.